Truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Bùi Văn Đề sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình. Còn về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mạch Văn Nhân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Hậu Áng, xã Công Liêm, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.